Hướng các chương trình hoạt động đến với người dân vùng cao, vùng đồng bào dân tộc thiểu số là một trong những mục tiêu mà Công ty Điện lực Gia Lai đề ra và triển khai thực hiện thường xuyên trong nhiều năm qua nhằm bảo đảm cho người dân trên địa bàn tỉnh được sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, đồng thời qua đó cũng góp phần nâng cao độ tin cậy trong cung cấp điện cho khách hàng.

hướng các chương trình hoạt động đến với người dân tộc thiểu số là một trong những mục tiêu mà công ty địa lực gia lai đề ra và triển khai thực hiện thường xuyên trong nhiều năm qua nhằm bảo đảm cho khách hàng